Với mong muốn tiếp nối phong trào thư pháp Hán Nôm để khơi lại mạch nguồn di sản của văn hóa dân tộc.
Triển lãm đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô, đặc biệt là những người yêu thích thư pháp.
Triển lãm giới thiệu 41 tác phẩm thư pháp gồm 16 thư pháp cổ điển và 25 thư pháp tiền vệ của 4 nhà nghiên cứu thư pháp và văn tự chữ Nôm.
Ngắm nhìn các tác phẩm, khán giả có thể cảm nhận được sự trang nghiêm và gợi nhớ về những nét đẹp vàng son một thủa.
Nhưng cũng đầy thi vị với những cuộc rong chơi của nghệ thuật mà các tác giả đã gửi gắm vào đó.
Đặc biệt, tại buổi khai mạc, công chúng trực tiếp được chứng kiến màn trình diễn thư pháp của một số nhà thư pháp.
Cùng lắng nghe, chia sẻ về những giá trị của chữ Nôm, một loại hình di sản văn hóa đã góp phần tạo dựng, hun đúc nên hồn cốt của tiếng Việt.
Triển lãm mở cửa cho du khách tham quan từ.
Nay đến ngày 27 tháng 2 năm 2018 tại Bảo tàng Mỹ thuật Quốc gia Việt Nam, 66 Nguyễn Thái Học, Hà Nội.